Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng ngày mùng 1 Tết, Tết Tân Sửu của truyền hình Công an Nhân dân.
Thời khắc đón giao thừa năm mới trong bình yên hạnh phúc. Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự, một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức chơi đá gà ăn tiền với hơn 100 đối tượng tham gia vừa bị công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ vào chiều ngày hôm qua mùng 1 tháng 2, tức 30 Tết.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 21 đối tượng, gần 80 chiếc xe máy, 18 con gà, số tiền trên 100 triệu đồng và nhiều tăng vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tụ điểm đánh bạc này do hai đối tượng đứng ra tổ chức và thu tiền sâu. Để tránh sự.
Phát hiện và truy bắt của công an, bọn chúng đã chọn địa điểm tổ chức sòng bạc nằm sâu trong khu vườn.
Hai bên là cánh đồng lúa để tiện cho việc thoát thân khi bị bắt.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.